Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chào mừng đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao đã sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc và nhân dân Việt Nam rất vui mừng nhận thấy.
Trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, sự điều hành đất nước của chính phủ.
Và sự đoàn kết tập hợp, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân của mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Nhân dân Lào đã vượt qua nhiều khó khăn thử thách và giành được những thành tựu to lớn trong sự nghiệp xây dựng hòa bình.
Đoàn kết, hòa hợp dân tộc, phát triển kinh tế xã hội, mở rộng quan hệ quốc tế.
Góp phần nâng cao vai trò và vị thế của Lào trong khu vực và trên trường quốc tế.
Đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản cảm ơn sự đón tiếp nhiệt tình của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và cho biết ông rất tự hào về tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt và sự hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Tiếp tục được vun đắp, phát triển ngày càng đem lại hiệu quả thiết thực.
Trong đó có sự phối hợp và hợp tác chặt chẽ giữa mặt trận và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Đồng chí Say Sỏm Phon Phong Vi Hản tin rằng chuyến thăm hữu nghị Việt Nam lần này.
Của đoàn đại biểu cấp cao Mặt trận Lào xây dựng đất nước sẽ góp phần củng cố.
Và phát triển thêm một bước tình hữu nghị truyền thống quý báu giữa nhân dân hai nước Việt Nam Lào.